Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị quán triệt thực hiện nghị quyết số 26 ngày 28 tháng 6 năm 2019 của Ban Thường vụ Thành ủy.
Giao ban giữa Thường trực Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố với lãnh đạo các quận huyện, thị xã quý 3 năm 2019 theo hình thức trực tuyến.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự và chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, chỉ rõ công tác quản lý nhà trung cư còn nhiều lỗ hổng.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải yêu cầu từng quận huyện thấy rõ những thách thức phía trước.
Thậm chí cả nguy cơ mất ổn định để vào cuộc kịp thời, đối thoại tháo gỡ để duy trì môi trường lành mạnh cho người dân sinh sống.
Thành phố đã xử lý rất nhiều trung cư vi phạm về phòng cháy chữa cháy, nhưng vẫn còn 660 trung cư, cơ sở xây dựng vi phạm chưa khắc phục xong.
Về nội dung triển khai giải ngân vốn đầu tư xây dựng cơ bản trên địa bàn thành phố, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải nhấn mạnh.
Việc giải ngân vốn chậm dù có nhiều lý do, song nguyên nhân quan trọng chính là những cơ quan, đơn vị, cá nhân được giao nhiệm vụ vẫn chưa thực sự làm hết trách nhiệm.